Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành triển khai quy hoạch chi tiết vùng nuôi.
Nhưng qua khảo sát cho thấy ở các vùng nuôi này đang tồn tại nhiều vấn đề cần phải giải quyết.
Hiện tổng số lồng bè nuôi trồng thủy sản trên vùng mặt nước Vịnh Cam Ranh có khoảng 50 lồng.
Trong đó số lồng bè ngoài vùng quy hoạch là 33.
Nhưng đến nay, việc bố trí sắp xếp vùng nuôi mới theo đúng quy hoạch vẫn còn rất khó khăn, lúng túng.
Thông tin về việc di rời vùng nuôi đã được bà con ở đây nắm bắt.
Nhưng họ cho rằng các khu quy hoạch nuôi đang bị trồng lấn nên để làm thủ tục di chuyển gặp không ít vướng mắc.